Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Tổng công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Trong việc đấu giá và thu phí tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương liên quan đến ông Đinh La Thăng.
Và cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng.
Biện pháp ngăn chặn tạm giam 4 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự 2015 gồm Đinh La Thăng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, hiện đang chấp hành hình phạt tù trong vụ án khác.
Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Chủ tịch Hội đồng bán đấu giá quyền thu phí cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Nguyễn Chí Thành, nguyên vụ Phó vụ Tài chính Bộ Giao thông Vận tải, Ủy viên Hội đồng bán đấu giá.
Lê Trung Cường, chuyên viên vụ tài chính Bộ Giao thông Vận tải, thành viên tổ thường trực giúp việc Hội đồng bán đấu giá.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đối với các bị can theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.